Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt các bị cáo Mai Trấn Thiên, trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, 8 năm tù.
Phạm Đoàn Việt Quang, Trần Gia Huy đều trú tại xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, cùng lãnh mức án 6 năm tù về tội giết người.
Ngày 20 tháng 1 năm 2023, Huy điều khiển xe máy chở Quang và Thiên đi chơi.
Khi đến thị trấn Tân Phú thì gặp nhóm thanh niên lạ mặt, điều khiển xe, rú ga, nẹt bô, lạng lách đánh võng thách thức.
Nên cả ba bị cáo về nhà lấy ba con dao tự chế đi tìm nhóm thanh niên này để đánh.
Sau đó thấy một nhóm thanh niên gồm Phan Trung Hiếu cùng với ba người bạn khác đi ngang qua bấm còi la hú.
Tưởng nhóm của Hiếu là nhóm thanh niên lạ mặt thách thức trước đó nên nhóm của Thiên đã chặn đầu xe và xảy ra xô sát nhau.
Hậu quả khiến Hiếu bị nứt vùng sọ chán với tỷ lệ thương tích 18%.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo đã dùng hung khí nguy hiểm là dao để tấn công vào vùng đầu.
Vùng được cho là trọng yếu của.
Cơ thể con người, gây nguy hiểm đến tính mạng của Hiếu.
Việc Hiếu không chết là ngoài ý thức chủ quan của các bị cáo.
Do đó hành vi của Thiên, Huy và Quang đủ yếu tố để cấu thành tội giết người.